Nhờ hỗ trợ cho vay đúng đối tượng, phù hợp với tình hình thực tế tại từng địa phương.
Nguồn vốn của ngân sách chính sách xã hội tỉnh Phú Yên đã phát huy được hiệu quả.
Từ đó nhiều hộ đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng cao đã vươn lên thoát nghèo.
Đây là cách làm hướng đi đúng đắn trong thực hiện các chính sách giảm nghèo và an sinh xã hội của Đảng và Nhà nước.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Krongpa, huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Được hưởng nguồn vốn vay ưu đãi phát triển kinh tế của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Các hộ nghèo tại xã Krongpa đã thực hiện chăn nuôi, phát triển kinh tế.
Từ đầu năm 2019 đến nay, xã Krongpa có trên 60 hộ thoát nghèo. Là vay 30 triệu mua được.
Hai con bê. Chỉ đến năm 2015 nữa là con bò cũng đẻ được mấy con nữa, hai, bốn con. Giờ tới bây giờ nữa là con bò đấy là đến 22, 20, 20 đấy nữa là vài năm chục nữa là con bò đây cũng phát triển vậy mới thoát nghèo được, vậy mà được 9 con nữa.
Giai đoạn từ năm 2016 đến 2020, đồng bào các dân tộc thiểu số tỉnh Phú Yên được thụ hưởng đầy đủ các chương trình.
Dự án hỗ trợ phát triển sản xuất, nâng cao đời sống, góp phần cùng Đảng, Nhà nước thực hiện tốt chính sách giảm nghèo và an sinh xã hội.
công bào ở đây đến hai mươi hai mươi đến nữa là vay năm mươi công bào ở đây cũng phát triển dưới mà thoát nghèo được dưới mà được chinh con

Thì năm 2020 là dự kiến sẽ là thực hiện giảm nghèo khoảng 450 hộ, đưa tỷ lệ cái hộ nghèo của huyện này xuống khoảng dưới 10%.
Chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo giai đoạn 2021-2025 thì trong đó sẽ tập trung một là sẽ tiếp tục triển khai các chính sách.
Và đặc biệt là đối với vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Là tỉnh thuộc vùng duyên hải Nam Trung Bộ, Phú Yên có 31 dân tộc anh em cùng sinh sống.
Tỉnh đề ra mục tiêu trong giai đoạn 2021 đến 2025, bình quân mỗi năm giảm từ 1,5 đến 2% hộ nghèo theo chuẩn mới.
Riêng các xã nghèo, khu vực miền núi, bình quân mỗi năm giảm từ 2,5 đến 3% hộ nghèo.